Thưa quý vị, và tối qua tại khu vực thôn Luổng Láo 2, xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an xã Cốc San và Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã vây bắt thành công đối tượng Lê Văn Luân, trú tại Bảo Thắng, Lào Cai.
Là hung thủ gây ra vụ giết người bất thành xảy ra tại Hải Phòng vào cuối tháng.
Trước đó Luân có quan hệ tình cảm và sống cùng một người phụ nữ tại Hải Phòng.
Tuy nhiên sau một thời gian thì Luân thuê trọ ở chỗ khác do hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào dạng sáng ngày 28 tháng 4, Luân đã dùng dao đe dọa, sau đó đâm nhiều nhát vào người khiến nạn nhân gục xuống.
Rất may là nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.
Sau khi đâm trọng thương bạn gái, Luân đã bỏ trốn ở nhiều nơi rồi về Lào Cai.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai đã bàn giao đối tượng cho công an Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa đấu tranh thành công chuyên án.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển vật liệu nổ trái phép, thu giữ gần 1 tấn thuốc nổ và tạm giữ hai đối tượng có liên quan.
Lực lượng ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Thụ và Lê Văn Toản cùng chú huyện Lệ Thủy.
Đang tổ chức vận chuyển 21 bao tải được đóng gói cẩn thận.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận bên trong các bao tải là thuốc nổ với tổng trọng lượng 820 kg.
Được thu mua từ địa bàn Quảng Trị và dự định vận chuyển vào địa bàn các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ thêm 25 kg thuốc nổ.
Một khẩu súng, 19 viên đạn, một xe tải và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Đức Thưởng.
Và Nguyễn Quang Ngọc cùng chú tại Thái Nguyên về tội cướp giật tài sản.
Quá trình điều tra, Thưởng và Ngọc khai nhận trong khoảng tháng 4 đến đầu tháng.
Năm, hai đối tượng đã thực hiện 13 vụ cướp giật tài sản là điện thoại di động ở địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là điều khiển xe máy trên các tuyến đường.
Tìm kiếm người dân sơ hở trong bảo quản tài sản để cướp giật.
Được biết đối tượng Thưởng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hủy hoại tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu hồi được 7 điện thoại di động là vật chứng của 7 vụ án.
Đồng thời hoàn tất thủ tục để trả lại cho các bị hại.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hai đối tượng gồm Phạm Văn Tráng, trú tại phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Đỗ Văn Dũng và Lê Văn Thái cùng chú tại huyện An Lão, Hải Phòng.
Đã bị công an thành phố Bắc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo hồ sơ vụ án, Tráng là đối tượng chuyên cho vay lãi nặng theo hình thức bốc bắt họ.
Với lãi suất 4 đồng một triệu một ngày, tức 146% một năm.
Trang đã thuê Dũng và Thái làm nhiệm vụ chuyển tiền vay và thu tiền của người vay.
Sau đó tổng hợp số tiền khách trả rồi chuyển toàn bộ vào tài khoản của Tráng.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Các đối tượng đã cho 5 người vay lãi nặng, tổng số tiền thu lợi bất chính gần 150 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân năm 2022.
Đã bế mạc vào tối qua tại Hà Nội.
Liên hoan do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phối hợp và Công an tp Hà Nội thực hiện.
Sau 3 ngày tranh tài, 21 đoàn nghệ thuật đến từ khối cảnh sát trực thuộc bộ.
Các học viện, trường Công an Nhân dân và lực lượng cảnh sát.
Một số tỉnh thành phố đã công hiến những màn thi và trình diễn đầy ấn tượng.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã đến dự và trao tặng giải thưởng cho các phần thi xuất sắc.
Sau 3 ngày thi, liên hoan đã đem đến 100 tiết mục nghệ thuật với các thể loại ca, múa, nhạc kịch.
Trong đó có 70 tiết mục là tự biên, sáng tác mới của các tác giả.
Là lãnh đạo cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Phần lớn các tiết mục tại liên hoan lần này đã khắc họa đậm nét hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Gần dân, bám dân, bám sát địa bàn, nhất là những khoảnh khắc lịch sử trên tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Và cả trong chiến dịch cấp căn cước công dân.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chúc mừng và biểu dương các cá nhân tập thể.
Đã giành được những giải thưởng tại liên hoan lần này.
Đồng thời đề nghị các đoàn nghệ thuật quần chúng tiếp tục làm tốt vai trò nòng cốt.
Hạt nhân phong trào văn hóa văn nghệ tại cơ sở, xây dựng mạnh mẽ phong trào quần chúng.
Từ các đơn vị cơ sở, phục vụ yêu cầu chính trị, xây dựng đời sống văn hóa và thị hiếu lành mạnh trong cán bộ chiến sĩ.
Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 20 giải A, 30 giải B, 40 giải C cho các cá nhân xuất sắc.
Trao 9 giải C, 7 giải B và 5 giải A toàn đoàn cho các tập thể có những tiết mục chương trình.
Biểu diễn thành công.
Tin an ninh trật tự, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club của Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam và đồng phạm.
Các đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Thanh An, chú tại huyện Phú Lương.
Hoàng Xuân Khánh chú tại huyện Định Hóa và Nguyễn Hoàng Đạt chú tại thành phố Phổ Yên.
Trong đó Đạt đang bỏ trốn.
Đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú là Dương Văn Hậu, trú tại thành phố Sông Công, đều thuộc tỉnh Thái Nguyên.
Theo kết quả điều tra, trong giai đoạn 2015 đến 2017, những đối tượng trên đã liên hệ, trao đổi, thống nhất với các đại lý cấp 1.
Của hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tipclub để nhận làm đại lý cấp hai.
Các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick là tiền ảo trên hệ thống đánh bạc cho hàng trăm tài khoản đánh bạc.
Hưởng phần trăm tranh lệch, số tiền giao dịch qua các đối tượng ước tính khoảng 22 tỷ đồng và thu lợi bất chính khoảng 400 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục điều tra vụ án, truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để điều tra làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Dương, quê ở Hải Phòng và Quách Vũ Linh, quê ở An Giang.
Theo điều tra, Dương làm bảo vệ tại một công ty thuộc khu công nghiệp Đồng An 2, phường Hoa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Đã móc nối cùng đối tượng Quách Vũ Linh là nhân viên của công ty để lấy dây đồng là nguyên liệu sản xuất của công ty đem bán lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ ngày 13 đến ngày 29 tháng 4.
Lợi dụng đêm khuya, Dương đã mở cửa kho cho Linh lấy tổng cộng 34 cuộn dây đồng trị giá khoảng 250 triệu đồng đem đi bán.
Sau đó chia nhau tiêu xài. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thì một trong những mặt công tác quan trọng đó là đảm bảo an toàn tại các khu lưu trú phục vụ cho các đoàn thể thao tham dự sự kiện.
Chính vì vậy, cùng với chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Và sự quyết tâm cao của toàn lực lượng, những ngày này, công an các quận, huyện trên địa bàn Hà Nội đã tăng cường công tác bảo vệ.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khách sạn có đoàn thể thao lưu trú trong suốt thời gian diễn ra SEA Games 31.
Để đảm bảo an toàn cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 được thành công về mọi mặt.
Một phương án tổng thể đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ các hoạt động sự kiện đại hội đã được Công an quận Ba Đình triển khai.
Đến nay, tất cả đã được sẵn sàng để chuẩn bị cho Ngày hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 diễn ra tại Việt Nam được an toàn, thân thiện. Trong cái phương án đảm bảo an ninh trật tự của Công an quận Ba Đình phân công, phân nhiệm rất cụ thể cho các lực lượng, các đội nghiệp vụ và công an 14 phường của quận Ba Đình. Đối với Ba Đình chúng tôi thì có 7 điểm khách sạn là nơi ăn nghỉ, lưu trú của các đoàn đại biểu, các đoàn vận động viên trên địa bàn của quận Ba Đình. Thứ hai là có một điểm thi đấu 3 môn gồm có thể dục dụng cụ, thể dục nghệ thuật và thể dục aerobic. Thì tất cả những
Địa điểm này chúng tôi đều thành lập các tổ bảo vệ đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn khách quốc tế, các đoàn vận động viên và quan chức tham gia Đại hội thể thao Đông Nam Á trong nhà.
Cũng như là tại cái điểm thi đấu trên địa bàn của quận Ba Đình.
Khách sạn Grand Vista Hà Nội, một trong những cơ sở lưu trú được Sở Du lịch Hà Nội lựa chọn để đón các đoàn vận động viên quốc tế trong SEA Games 31.
đến thời điểm này khách sạn đặc biệt là một trong những cơ sở lưu trú
Nghìn vận động viên, huấn luyện viên tham dự SEA Games 31.
Do đó, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã phân công cán bộ chiến sĩ ứng trực 24 trên 24 giờ, mỗi ca 6 tiếng.
Để bảo đảm an ninh trật tự cũng như kịp thời xử lý các tình huống khi có sự cố xảy ra.
Công an phường cũng đã xây dựng phương án và tuyên truyền đến toàn bộ các người dân cũng như các cơ sở.
Đảm bảo tốt công tác.
SEA Games 31 và công an phường cũng đã lên phương án đối với các tình huống xảy ra bất ngờ.
Tại hai khách sạn để có thể kịp thời xử lý và làm tốt công tác bảo vệ của SEA Games.
Dự kiến SEA Games 31 sẽ thu hút gần 10.000 vận động viên, huấn luyện viên, cán bộ quan chức.
Và hàng chục nghìn khách du lịch đến Hà Nội để cổ vũ, tham quan du lịch trong dịp này.
Chính vì vậy, ngoài việc đảm bảo an ninh trật tự nói chung thì công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt trong thời gian diễn ra đại hội.
Đây cũng là một cái khách sạn nằm ở gần trung tâm sân vận động Mỹ Đình.
Và cũng là một trong những khách sạn mà được nhiều vận động viên rồi cổ động viên.
Cũng như là các đoàn quốc tế là nghỉ tại khách sạn Hyatt này.
Nên chính vì vậy mà chúng tôi đã phối hợp tốt với lực lượng cơ sở.
Và lực lượng công an quận, công an phường để chúng ta triển khai cái phương án này.
Và đặc biệt là chúng ta đã thực tập một cách an toàn để tạo những cái hiệu ứng.
Cũng như là cái yên tâm của người dân thủ đô, đặc biệt là người dân ở các quốc gia.
Đến tại Hà Nội chúng ta để tham quan cũng như là thi đấu trong cái kỳ SEA Games này.
Đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 đã hoàn tất.
Với những nỗ lực của lực lượng công an, hy vọng sẽ đem đến cho các đoàn đại biểu.
Sang dự đại hội cùng du khách một trải nghiệm vui vẻ, thú vị.
Đặc biệt ấn tượng với sự an toàn, hiếu khách của đất nước, con người Việt Nam.
Ngày hôm qua, lịch thi đấu môn bóng đá nam vòng loại bảng A.
Trên sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã diễn ra trên hai trận đấu.
Giữa đội tuyển U23 Myanmar gặp đội tuyển U23 Philippines vào lúc 16 giờ.
Và trận đấu giữa đội tuyển U23 Indonesia gặp đội tuyển U23 Timor-Leste diễn ra vào lúc 19 giờ.
Mặc dù lượng cổ động viên đến sân ít nhưng công an tỉnh Phú Thọ vẫn triển khai các phương án.
Bảo đảm an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông và đón dẫn đoàn các đội tuyển.
Từ nơi ăn nghỉ tập luyện đến địa điểm thi đấu an toàn.
Bên cạnh đó, công an thành phố Việt Trì và các địa bàn lân cận.
Cũng tăng cường tuần tra vũ trang khép kín địa bàn.
Không để xảy ra các tình huống mất an ninh trật tự. Quay trở lại với nội dung mà chúng tôi đã đề cập ở phần đầu của chương trình về việc tăng giá sách giáo khoa.